Sau một ngày giám sát và cách ly theo dõi đối với bệnh nhân số 326 và các cư dân thuộc tầng 12 lô D.
Trung cư Phạm Viết Chánh. Sáng nay các mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính với COVID-19.
Mọi hoạt động tại trung cư này cũng đã trở lại bình thường.
Theo Cục Y tế Dự phòng, toàn bộ kết quả xét nghiệm của cư dân tầng 12 khu D.
Trung cư Phạm Viết Chánh, quận Bình Thạnh, tp Hcm đều âm tính với COVID-19.
Bao gồm mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân số 326 và người trong gia đình.
Mặc dù mọi hoạt động sinh hoạt của người dân tại đây đã trở lại bình thường.
Tuy nhiên, các nguyên tắc phòng ngừa dịch bệnh đều được người dân tuân thủ đúng quy định.